Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Điện Biên đã có kết luận điều tra vụ án hình sự.
Nữ sinh Cao Mỹ Duyên đi giao gà bị sát hại ở Điện Biên dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Và đề nghị truy tố 9 đối tượng liên quan, gồm Vì Văn Toán phạm tội giết người và bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Bùi Văn Công phạm tội giết người, hiếp dâm, cướp tài sản, bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vương Văn Hùng phạm tội giết người, hiếp dâm, cướp tài sản và bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Phạm Văn Nhiệm, Lường Văn Lả, Lường Văn Hùng cùng phạm tội giết người, hiếp dâm và bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Phạm Văn Dũng, Cầm Văn Trương cùng phạm tội hiếp dâm, Bùi Thị Kim Thu phạm tội không tố giác tội phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng với nhiều hành vi phạm tội phức tạp, nhiều bị can cùng thực hiện.
Mặt khác, hành vi phạm tội là hết sức dã man, vô nhân tính, sử dụng nhiều thủ đoạn để che giấu tội phạm.
Trên cơ sở đó, cơ quan cảnh sát điều tra đề nghị các bị can phải được đưa ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.